Khoảng nửa tháng qua, nắng nóng gay gắt diễn ra trên diện rộng, chủ yếu là ở miền Bắc và miền Trung.
Khiến cho lượng điện tiêu thụ tăng vọt, thậm chí là công suất đỉnh hệ thống đã vượt xa công suất đỉnh cao nhất của năm 2000.
Để chủ động đối phó với những diễn biến cực đoan của thời tiết, Tổng công ty Điện lực thành phố Hà Nội đã lên phương án cụ thể.
Yêu cầu các đơn vị thành viên dồn sức nhằm bảo đảm tối đa việc cấp điện trong mùa hè được thông suốt và an toàn.
Dù mới bước vào những đợt nắng nóng đầu tiên của mùa hè năm 2018, nhưng sản lượng điện tiêu thụ đã tăng đột biến.
Cụ thể, liên tiếp trong 11 ngày, từ ngày 17 tháng 5 đến ngày 27 tháng 5, sản lượng tiêu thụ điện rất cao.
Ngày 17 tháng 5, sản lượng tiêu thụ 66,144 triệu kWh, ngày 18 tháng 5 là 64,115 triệu kWh.
Đỉnh điểm là ngày 25 tháng 5, sản lượng tiêu thụ điện đạt 67.
Đây là lượng tiêu thụ điện cao nhất từ đầu năm đến nay.
Như vậy, bình quân sản lượng điện trung bình trong tháng 5 tăng 27% so với tháng 4 và tăng 20% so với cùng kỳ năm 2017. Tổng ty đã chỉ đạo cho các đơn vị trực thuộc để thực hiện cái việc lập kế hoạch củng cố cải tạo lưới điện. Đặc biệt ở đây là công tác đầu tư xây dựng và sửa chữa lớn các công trình để đưa vào phục vụ cho công tác đảm bảo điện.
Tính đến trước ngày 30 tháng 4 2018 thì tất cả các công trình để phục vụ cho việc cung cấp điện cho trên địa bàn thành phố thì đã được hoàn tất.
Và đến thời điểm này thì Tổng công ty Điện lực thành phố Hà Nội đã sẵn sàng công tác đảm bảo điện.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, thủ đô Hà Nội sẽ tiếp tục hứng chịu những đợt nắng nóng cao điểm trong khoảng thời gian tháng 6, tháng 7.
Tình trạng nắng nóng gay gắt diện rộng cộng với hiệu ứng đô thị sẽ khiến nhu cầu sử dụng các thiết bị làm mát, điều hòa nhiệt độ tăng cao đột biến.
Do đó EVN Hà Nội cũng khuyến cáo khách hàng để tránh bị cắt điện khi nắng nóng cao điểm nên sử dụng điện tiết kiệm và hiệu quả.
Công ty Điện lực Hà Đông đã chuẩn bị xây dựng các kịch bản cấp điện khác nhau để đảm bảo cấp điện.
Và đã tổ chức tăng cường kiểm tra diễn tập của các tình huống giả định có thể xảy ra.
Và đối với thời tiết trên 35 độ thì công ty sẽ thực hiện là không thực hiện cắt điện để công việc trên lưới.
Và bố trí lực lượng ứng trực 100% quân số để đảm bảo các dịch vụ.
Cùng với xây dựng kế hoạch, giải pháp phù hợp với ứng phó lượng điện tăng đột biến.
Tổng công ty Điện lực Hà Nội cũng đã đề ra các biện pháp, tình huống bất ngờ và giao nhiệm vụ cụ thể cho các đơn vị trong việc bảo đảm cung cấp điện năm 2000.